Ngày 12 tháng 5, cựu lính thủy đánh bộ Mỹ Daniel Penny, người bị cáo buộc đã kẹp cổ.
Dẫn đến cái chết của một người đàn ông da màu hồi đầu tháng này đã ra đầu thú với cảnh sát thành phố New York.
Penny sẽ phải đối mặt với cáo buộc tội ngộ sát.
Một video lan truyền cho thấy Penny đã kẹp cổ Jordan Neely vào ngày 1 tháng 5.
Khi họ đi trên chuyến tàu F ở Manhattan.
Nạn nhân từng là một nghệ sĩ biểu diễn trên tàu điện ngầm.
Nhưng sau đó mắc bệnh tâm thần và lạm dụng ma túy.
Theo các nhân chứng, vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Nạn nhân đang lớn tiếng kêu đói trong toa hành khách.
Thì bị cáo tiến đến phía sau và siết chặt cổ anh ta.
Giám định pháp y cho biết Neely bị chết và vì bị bóp cổ.
Biện hộ cho mình, bị cáo bày tỏ sự chia buồn với người thân của Nelly.
Và cho rằng nạn nhân đã hung hăng đe dọa các hành khách đi trên tàu.
Do đó bị cáo mới có hành động như vậy.
Vụ việc và sự chậm trễ của các công tố viên trong việc buộc tội Neely.
Đã làm dấy lên nhiều cuộc phản đối.
Một số người cho rằng vụ việc giống như một hành vi phạm tội.
Nhằm vào người da màu.